Lễ trao giải báo chí toàn quốc báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí lần thứ hai.
Năm 2018-2019 đã diễn ra vào tối nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phạm Thế Duyệt, nguyên Ủy viên Thường vụ Thường trực Bộ Chính trị.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung mương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung mương Đảng.
Trưởng Ban Tổ chức Trung mương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương. Đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Phó trưởng thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cùng các đồng chí ủy viên Trung mương Đảng, các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành trung ương địa phương.
Và các nhà báo đạt giải báo chí trong công tác phòng chống tham nhũng.
Giải báo chí toàn quốc báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí lần thứ hai.
Năm 2018-2019 do Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Hội Nhà báo Việt Nam.
Và Đài Truyền hình Việt Nam phối hợp tổ chức nhằm phát huy vai trò giám sát và phản biện xã hội.
Của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội.
Phát huy vai trò của nhân dân và các phương tiện thông tin đại chúng trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Đồng thời khuyến khích người dân và các cơ quan báo chí phản ánh, tố giác và tích cực đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Chống suy thoái tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ, qua giải thưởng những cách làm hay, những kinh nghiệm tốt.
Điển hình tiên tiến trong đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí cũng được giới thiệu, khích lệ và lan tỏa rộng rãi trong cộng đồng.